Kính chào quý vị và các đồng chí đã đến thời lượng dành cho bản tin nhanh với các tin tức cập nhật. Vào sáng ngày 23 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tiến hành tổ chức thực nghiệm điều tra vụ án giết người do mâu thuẫn trong lúc nhậu xảy ra tại khu vực ấp Phú An, xã An Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Cụ thể, theo thông tin ban đầu từ cơ quan điều tra, chiều tối ngày 26 tháng 2.
Vi Văn Khanh mời nạn nhân về nhà Khanh để nhậu.
Trong lúc nhậu thì xảy ra mâu thuẫn, Khanh đã nhặt cục đá mài dao đánh liên tục vào đầu và mặt.
Khiến cho nạn nhân tử vong rồi vào trong nhà ngủ.
Đến sáng ngày 27 tháng 2, Khánh thức dậy kéo thi thể nạn nhân ra vườn nhà sau.
Lúc này, người dân trong xóm đã phát hiện nên báo tin cho người thân của nạn nhân.
Đồng thời trình báo cơ quan công an.
Vi Văn Khanh đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Vi Văn Khanh về tội giết người.
Vốn từng là quân nhân, một bị cáo đã lấy danh nghĩa nghề nghiệp của mình.
Để đưa ra nhiều thông tin gian dối nhằm chiếm đoạt tiền nhờ chạy việc của các bị hại.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Lê Xuân Diện.
Tuổi, trú tại An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
năm năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Diện từng là quân nhân công tác tại vùng 3 Hải quân.
Trong thời gian tại ngũ, Diện cho biết mình có nhiều mối quan hệ với quân đội.
Cán bộ cao cấp có khả năng đưa chiến sĩ thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Đi học để chuyển lên quân nhân chuyên nghiệp hoặc là chạy việc vào cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Từ năm 2016 đến ngày bị phát hiện, Diện đã lừa được 5 bị hại, chiếm đoạt số tiền 5 tỷ đồng.
Sau khi lừa đảo thành công, Diện bán nhà.
Đổi số điện thoại, bỏ trốn và bị truy nã.
Đến tháng 5 năm 2021 thì bị công an thành phố bắt giữ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Nguyễn Minh Tý, ngụ tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Và Lê Thanh Sang ngụ tại thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Tổng cộng là 3 năm tù về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, Sang và Tý được hai người đàn ông thuê đưa người vượt biên trái phép.
Vào khoảng 22 h ngày 16 tháng 4, Tý chạy xe ô tô đến điểm hẹn tại phường Pháo Đài.
Thành phố Hà Tiên giao bốn người Trung Quốc cho Sang.
Sau đó Sang đưa họ xuống xuồng máy chạy qua Campuchia.
Cùng lúc đó, lực lượng tuần tra đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Phát hiện Tý có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành bắt giữ.
Và Tý đã khai nhận hành vi đưa người xuất cảnh trái phép.
Sau khi đưa chót lọt bốn người Trung Quốc sang Campuchia.
Khi trở về, Sang đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công.
Một đường dây chuyên tuồn ma túy từ tỉnh Bình Dương lên Đắk Lắk tiêu thụ.
Bắt giữ 5 đối tượng gồm Nguyễn Trọng Sơn, Trần Anh Núi, Trần Văn Vàng, Lý Văn Trung.
Cùng chú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc và Lê Văn Sơn chú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Do có quen biết từ trước nên vào năm 2021, khi biết Lê Văn Sơn bán ma túy đá.
Nguyễn Trọng Sơn đã mua về bán lại kiếm lời.
Tháng 8 năm 2021, Nguyễn Trọng Sơn đã thuê một căn nhà ở xã Quảng Hiệp, huyện Cư Mờ Ga.
Để hoạt động mua bán ma túy.
Đến tối ngày 6 tháng 10 năm 2021, khi đang bán và tổ chức cho một số đối tượng trên địa bàn.
Sử dụng ma túy thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Điều tra mở rộng vụ án đến ngày 16 tháng 3 năm 2022 tại phường Bình Hòa, thành phố Thuận An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ thành công đối tượng cầm đầu Lê Văn Sơn.
Bước đầu công an xác định hai đối tượng Sơn đã ba lần giao dịch mua ma túy khoảng 400 gram.
Với số tiền là hơn 120 triệu đồng.
Sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền, 22 đối tượng đã bị công an huyện Thuận Thành.
Tỉnh Bắc Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 22 tháng 4.
Tại nhà Trần Đăng Hùng.
Ở xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành, công an huyện Thuận Thành đã bắt quả tang 27 đối tượng.
Đang sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 300 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Để tránh bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ, Hùng thường chọn nhiều địa điểm khác nhau.
Rồi gọi các con bạc ở những địa bàn lân cận đến sát phạt.
Trong số 22 đối tượng bị tạm giữ có nhiều đối tượng đánh bạc chuyên nghiệp.
Có tiền án tiền sự về tội đánh bạc.